Thưa quý vị, sáng nay ngày 8 tháng 5 tại Hà Nội, Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Chủ tịch Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số đã dự sự kiện chuyển đổi số ngành ngân hàng năm hai nghìn hai mươi.
Tham dự sự kiện có các đồng chí lãnh đạo các bộ, các cơ quan ngang bộ, các cơ quan thuộc chính phủ.
Đại diện lãnh đạo một số ngân hàng và doanh nghiệp. Đây là sự kiện quan trọng khẳng định nỗ lực lớn.
Quyết tâm cao, hành động quyết liệt của chính phủ, của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Của ngành ngân hàng trong tiến trình đẩy mạnh chuyển đổi số quốc gia, hướng đến chính phủ số.
Kinh tế số và xã hội số, công dân số.
Với chủ đề Ngày chuyển đổi số ngành ngân hàng năm 2024 là mở rộng kết nối và phát triển hệ sinh thái số.
Tiếp tục khẳng định sự quyết tâm của ngành ngân hàng trong việc triển khai hiệu quả các nhiệm vụ.
Theo Ngân hàng Nhà nước, thời gian qua ngành ngân hàng đã triển khai các dịch vụ không dùng tiền mặt.
Trên phạm vi cả nước với số lượng người dùng, giá trị thanh toán.
Ngày càng tăng. Tỷ lệ người trưởng thành có tài khoản thanh toán đã đạt 87%, vượt mục tiêu 80% vào năm 2025.
Tốc độ tăng trưởng thanh toán không dùng tiền mặt bình quân hàng năm đạt hơn 50%.
Tốc độ tăng trưởng giao dịch trên điện thoại di động đạt hơn 100%.
Tốc độ tăng trưởng giao dịch trên kênh internet đạt hơn 50%.
Tỷ lệ khách hàng sử dụng phương tiện thanh toán không dùng tiền mặt đạt hơn 49.
Giá trị thanh toán không dùng tiền mặt gấp 23.

Hạ tầng thanh toán được duy trì hoạt động liên tục, thông suốt và an toàn, không để xảy ra sự cố, ách tắc.
Cùng với đó, Ngân hàng Nhà nước đã tích cực phối hợp với Bộ Công an triển khai đề án 06.
Và đưa ra nhiều sản phẩm, dịch vụ thiết thực phục vụ người dân, doanh nghiệp.
Gồm xác thực, định danh khách hàng bằng thông tin sinh trắc học thông qua căn cước công dân gắn chip.
Tài khoản định danh và xác thực điện tử VNeID.
Ứng dụng nhiều công nghệ hiện đại trong thanh toán như sinh chắc học khuôn mặt.
Thanh toán một chạm bằng mã QR, ứng dụng công nghệ dữ liệu lớn, công nghệ thực tế ảo trong hoạt động cho vay.
Cấp tín dụng cho cá nhân, doanh nghiệp, kết nối thực hiện thanh toán trực tuyến phí, lệ phí, thuế, viện phí.
Học phí, giao thông, xăng dầu, thuê xe, mua bán hàng hóa dịch vụ gắn với hóa đơn điện tử.
Cũng trong thời gian qua, ngành ngân hàng đã tích cực triển khai cung cấp dịch vụ công ngành ngân hàng trực tuyến toàn trình.
Và tích hợp trên cổng dịch vụ công quốc gia và đề án 06.
Trên 90% hồ sơ công việc được xử lý và lưu trữ trên môi trường mạng, đã có gần 14,6 triệu tài khoản.
Và hơn 46,2 triệu hồ sơ nộp trên cổng dịch vụ công quốc gia, gần 26,8 triệu giao dịch thanh toán trực tuyến.
Với số tiền hơn 12,9 nghìn tỷ đồng. Triển khai 41 trên 53 dịch vụ công thiết yếu ở mức độ 3.
Tính riêng 25 dịch vụ công thiết yếu tại đề án 06 hàng năm đã tiết kiệm cho nhà nước, xã hội gần 3,5 nghìn tỷ đồng một năm.
Tuy nhiên, thời gian qua, thể chế, chính sách.
Chuyển đổi số ngành ngân hàng vẫn còn nhiều vướng mắc như Nghị định số 73 quy định quản lý đầu tư.
Ứng dụng công nghệ thông tin, sử dụng nguồn vốn ngân sách nhà nước chưa được kịp thời sửa đổi, bổ sung.
Nghị định về cơ chế thử nghiệm có kiểm soát trong lĩnh vực ngân hàng, Nghị định về thanh toán không dùng tiền mặt.
Chưa được ban hành, hạ tầng số, nền tảng số còn chưa theo kịp nhu cầu thực tế, hạ tầng cho thương mại 5G.
Hạ tầng trung tâm dữ liệu lớn. Cùng với đó là công tác bảo đảm an ninh an toàn, bảo mật thông tin còn nhiều thách thức.
Còn chưa ngăn chặn được các mã độc tống tiền đang ngày càng phổ biến.
Quý 1 năm 2024 đã ghi nhận gần 2,4 nghìn cuộc tấn công mạng. Các doanh nghiệp công nghệ tham gia phát triển.
Các công nghệ mới còn hạn chế, đặc biệt là việc thiếu hụt nhân lực trình độ cao, nhất là nhân lực công nghệ thông tin.